Xét đề nghị của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về việc nghỉ lễ Tết năm 2020 đối với các cán bộ công chức, viên chức và người lao động, xã hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã phê duyệt với phương án nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020 là 7 ngày.
Theo đó, Tết âm lịch năm 2020 sẽ được nghỉ từ thứ năm ngày 23 tháng 1 năm 2020 đến hết thứ tư ngày 29 tháng 1 năm 2021.
Thủ tướng yêu cầu các cơ quan, đơn vị thực hiện lịch nghỉ Tết cần lưu ý thực hiện việc bố trí, sắp xếp các bộ phận làm việc hợp lý để giải quyết công việc liên tục, bảo đảm tốt công tác phục vụ tổ chức cá nhân.
Các cơ quan đơn vị không thực hiện nghỉ cố định thứ bảy và chủ nhật hàng tuần sẽ căn cứ vào chương trình, kế hoạch cụ thể của đơn vị để bố trí lịch nghỉ cho phù hợp.